Tòa án Nhân dân tp Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Lê Duy Phong, sinh ngày 22 tháng 3 năm 1985, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái, lợi dụng việc một số báo đăng tin, bài gây hoài nghi bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng đến uy tín công việc của một số lãnh đạo tỉnh Yên Bái, ngày 16 tháng 6 năm 2017 và ngày 22 tháng 6 năm 2017, tại phòng làm việc của ông Vũ Xuân Sáng, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Yên Bái, thuộc tổ 23 phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, và tại nhà hàng Oanh Hiện thuộc tổ 6.
Phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, Lê Duy Phong với danh nghĩa là trưởng ban bạn đọc báo điện tử Giáo dục Việt Nam đã lợi dụng quyền hạn của nhà báo do pháp luật quy định và dùng lời lẽ uy hiếp về tinh thần để chiếm đoạt của ông Vũ Xuân Sáng 200 triệu đồng và chiếm đoạt của ông Hoàng Trung Thực 50 triệu đồng.
Hành vi nêu trên của bị can Lê Duy Phong đã phạm vào tội cưỡng đoạt tài sản tại điểm A khoản 3 điều 170 Bộ luật hình sự năm 2015.
Với khung hình phạt lên đến 15 năm tù. Dự kiến phiên tòa diễn ra hết ngày 20 tháng 4.